Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo về kỳ họp thứ 11 của Ủy ban như sau.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 2 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 11.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận các nội dung như sau.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và các cá nhân liên quan đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, buông lỏng quản lý, điều hành.
Thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra các vi phạm trong công tác thẩm định, phê duyệt.
Chấp thuận thay đổi đánh giá tác động môi trường, điều chỉnh địa điểm xả thải.
và quản lý nhà nước đối với dự án Formosa Hà Tĩnh.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và các đồng chí nêu trên là nghiêm trọng đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Và các cá nhân liên quan đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, buông lỏng quản lý.
Điều hành, thiếu kiểm tra giám sát trong quá trình thực hiện dự án để xảy ra các vi phạm.
Về thẩm định, phê duyệt, cấp phép và quản lý nhà nước đối với dự án Formosa Hà Tĩnh.
Những vi phạm, khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Và các đồng chí Võ Kim Cự, Hồ Anh Tuấn là nghiêm trọng đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh tổ chức kiểm điểm sâu sắc.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm, đồng thời chỉ đạo kiểm điểm, xem xét kỷ luật đối với những cán bộ thuộc thẩm quyền.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Về giải quyết tố cáo đồng chí Nguyễn Văn Thiện, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy.
Và đồng chí Lê Kim Toàn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Định.
Qua giải quyết tố cáo, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận đồng chí Nguyễn Văn Thiện và đồng chí Lê Kim Toàn.
Có trách nhiệm về các khuyết điểm vi phạm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định.
Trong công tác tuyển dụng, quy hoạch, đề bạt, bổ nhiệm một số cán bộ không đúng quy định của Đảng, Nhà nước.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định, đồng chí Nguyễn Văn Thiện.
Và đồng chí Lê Kim Toàn kiểm điểm trách nhiệm, đề xuất hình thức xử lý, báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo thanh tra toàn diện việc cổ phần hóa cảng Quy Nhơn. 4.
Cũng trong kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã cho ý kiến về một số dự thảo văn bản trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Về công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng và một số vấn đề khác.